Tây Nguyên đang vào cao điểm mùa khô và đối diện với một đợt hạn hán cục bộ tại các địa phương.
Nguồn nước tại các sông suối hồ chứa tại một số vùng đã xuống thấp, có nơi xuống mức kỷ lục trong nhiều năm.
Trước tình hình trên, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có chuyến kiểm tra công tác chống hạn và an toàn hồ chứa tại khu vực Tây Nguyên.
Tại hồ thủy điện Canát của công ty thủy điện An Khê Canát thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam trên địa bàn huyện Kbang, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác ghi nhận lượng nước lòng hồ đang xuống mức thấp kỷ lục, hiện chỉ còn khoảng 35 triệu mét khối, tương đương khoảng 10% theo thiết kế.
Việc phát điện cũng phải cầm chừng khi ưu tiên hoàn toàn nguồn nước cho sản xuất, sinh hoạt của người dân vùng hạ nguồn.
Tỉnh, Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi cho biết, mùa khô năm 2018-2019 được dự báo sẽ diễn ra khá nghiêm trọng ở khu vực Tây Nguyên. Do đó, các tỉnh trong khu vực cần hết sức quan tâm đến công tác phòng chống hạn.
Cần tính toán thống kê nguồn nước ở các công trình thủy lợi, các hồ chứa để xây dựng kế hoạch sử dụng nước phù hợp.
Đối với những vùng thường xuyên thiếu nước thì cần tuyên truyền để người dân không gieo trồng.
Về phía Tổng cục sẽ cùng với các địa phương triển khai các biện pháp nhằm ứng phó với đợt hạn hán trong mùa khô năm nay.
Đối với những cái vùng mà được tưới từ các hồ chứa thủy điện thì chúng tôi cũng sẽ làm việc trực tiếp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Để trong mùa khô, đặc biệt ở những hồ chứa mà cạn nước thì cần có thể là ưu tiên 100% nước cho nông nghiệp ở hạ du.
Trong đó là chúng ta phải dành nước cho sinh hoạt, nước cho sản xuất nông nghiệp và những ngành kinh tế khác.
Hiện tình trạng thiếu nước.
Hạn hán đã xảy ra cục bộ tại một số địa bàn của các tỉnh trong khu vực Tây Nguyên, dự báo sẽ có hàng chục nghìn hecta cây trồng sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước tình hình trên, Tổng cục Thủy lợi cũng đề nghị các địa phương phải thường xuyên bám sát tình hình, chủ động khoanh vùng hạn.
Ưu tiên nước phục vụ sinh hoạt, nước phục vụ chăn nuôi, sau đó mới đến các loại cây trồng và khi hạn hán xảy ra thì huy động tổng lực hệ thống chính trị vào cuộc để giúp người dân giảm thiểu thiệt hại.